Vào chiếc xe máy Exciter của nạn nhân mang về tỉnh Hà Giang để tiêu thụ. Qua công tác trinh sát nắm địa bàn, tình hình về các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy qua địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã đấu tranh và phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng và thu giữ 6 bánh heroin. Tại quốc lộ 1A thuộc thôn Minh Khai, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang đối tượng Thi Văn Phúc, chú huyện Cao Lộc, khi đang trên xe khách chạy hướng Thái Nguyên Lạng Sơn, thu giữ 6 bánh hình chữ nhật chứa chất tinh bột màu trắng. Đối tượng Phúc khai nhận là heroin mua ở Thái Nguyên. Qua điều tra mở rộng, ban chuyên án đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Thi Văn Nghị, chú thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên. Hiện chuyên án đang được cơ quan điều tra tiếp tục đấu tranh mở rộng, bắt giữ các đối tượng có liên quan trong đường dây này. Còn tại tỉnh Thái Nguyên, một đối tượng đang có hành vi vận chuyển 3 bánh heroin cũng vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện và bắt giữ. Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 11 tháng 9, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
Tuần tra kiểm soát tại khu vực phường Tân Thịnh, phát hiện bắt quả tang Hà Tùng Long sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú xã Lam Vĩ, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ trong ba lô của Long ba bánh heroin có trọng lượng hơn 1 kg.
Bước đầu đấu tranh, Long khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên từ tỉnh Điện Biên về Thái Nguyên với giá là 10 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Trung, 33 tuổi.
Ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi trộm hai chiếc xe ô tô của người dân trên địa bàn thành phố.
Vào ngày 9 tháng 2 năm 2018, Trung đã trộm một chiếc xe ô tô hiệu Mitsubishi Pajero của một người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó đưa xuống tp hcm cầm cố với giá là 30 triệu đồng.
Vào ngày 15 tháng 6, Trung bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Mở rộng điều tra, Trung khai nhận vào ngày 17 tháng 4, đối tượng còn thực hiện trộm một chiếc xe tải hiệu Isuzu.
Rồi thay biển số giả, thay đổi kết cấu hiện trạng của xe, cà mờ số khung số máy để tiêu thụ.
Được biết, Trung từng có một tiền án về tội hủy hoại tài sản và nghiện ma túy hơn 17 năm nay.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Văn Linh, 29 tuổi.
Trú tại Nghệ An và Nguyễn Thanh Điệp, 18 tuổi, chú Điện Biên để điều tra về hành vi.
Trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 10 tháng 9, Nguyễn Văn Linh đã phá ổ khóa đột nhập vào nhà của bà Nguyễn Thị Dung.
Tại phường Tân Phong thành phố Biên Hòa lấy trộm hai xe máy.
Sau khi lấy được một xe chạy về phòng trọ cất giấu, Linh rủ thêm Điệp ở cùng phòng quay lại nhà bà Dung lấy chiếc xe còn lại.
Trộm được hai chiếc xe máy, Linh và Điệp nhờ Nguyễn Minh Thái mang về nhà cất giữ.
Riêng chiếc còn lại các đối tượng thay biển số để tránh bị phát hiện.
Qua điều tra, công an tp Biên Hòa đã bắt giữ Linh và Điệp cùng tăng vật khi các đối tượng chưa kịp tiêu thụ.
Công an tỉnh Quảng Nam đang phối hợp với lực lượng kiểm lâm điều tra vụ phá rừng quy mô lớn tại tiểu khu 341 thuộc xã Trà Vàn, huyện Nam Giang.
Bước đầu, cơ quan chức năng Quảng Nam xác định có gần 100 gốc cây tự nhiên gồm dổi trám đã bị đốn hạ với khối lượng lên đến hàng trăm khối.
Vụ phá rừng xảy ra trên đất đã cấp bìa đỏ cho một phó.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Trà Vàn. Mới đây, một doanh nghiệp đã hợp đồng với vị lãnh đạo này để thu mua cây gỗ vườn được phép khai thác.
Nhưng thực tế đã khai thác gỗ tự nhiên rồi vận chuyển về điểm tập kết tại xã Tà Pơ, huyện Nam Giang.
Theo điều tra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trà Vàn đã ký giấy cho doanh nghiệp khai thác một số loại gỗ như là gạo, mít, xoài.
Nhưng trong thực tế, những cây gỗ bị đốn hạ không nằm trong danh sách gỗ xin khai thác.
Hiện cơ quan chức năng phối hợp đang kiểm định loại gỗ để phục vụ cho công tác điều tra.
Còn tại tỉnh Bình Định, thời gian gần đây nạn phá rừng cũng đang có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng lâm tặc đang ngày càng manh động và liều lĩnh.
Theo thống kê từ đầu năm 2018, trên địa bàn đã xảy ra 10 vụ lâm tặc tấn công khi các cán bộ kiểm lâm đang thi hành công vụ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Đây là chiếc ô tô của hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Dấu vết đập phá vẫn còn hiện hữu.
Đã hơn nửa tháng, bàn tay người cán bộ kiểm lâm này vẫn còn phải băng bó, tiếp tục chữa trị.
Đó là hậu quả của một vụ tấn công lực lượng kiểm lâm đang thi hành công vụ.
Dạ, lúc đầu thì em thấy có xe kiểm lâm với đuổi theo hai xe ô tô chở gỗ à, và khi đó em chạy theo. Em.
đã hơn nửa tháng bàn tay người cán bộ kiểm lâm này vẫn phải băng bó tiếp tục chữa trị
đã hơn nửa tháng bàn tay người cán bộ kiểm lâm đang thi hành công vụ
Chim gỗ trái phép trên địa bàn. Được biết, 3 năm trước, Phan Văn Mị là hai trong số 5 đối tượng đã hai lần tham gia vụ tấn công tổ công tác của hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Khi lực lượng này đang ngăn chặn và xử lý vụ vận chuyển gỗ trái phép.
Tuy nhiên, trong sự việc này, Mị cũng chỉ bị xử phạt hành chính.
Việc xử lý chưa nghiêm cũng chính là lý do khiến tình trạng lâm tặc tấn công kiểm lâm vẫn còn diễn biến phức tạp tại Bình Định.
Tiếp tục với những thông tin khác, một xe ô tô tải đang vận chuyển trên 300 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất đi tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Chiều qua trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai.
lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh bạc liêu tiến hành dừng kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát chín mươi bốn c bốn nghìn một trăm ba mươi năm
Do tài xế Ung Thanh Điền chú địa phương điều khiển theo hướng đi tp Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện phương tiện này đang vận chuyển trên 300 kg tôm nguyên liệu.
Có chứa tạp chất aga và CMC. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tình hình mưa lũ đã khiến một người mất tích tại Lâm Đồng.
Vào khoảng 18 h ngày 11 tháng 9, hai thanh niên đi xe máy khi đến khu vực Sở Lăng, phường 10 thành phố Đà Lạt.
Thì bị nước lũ cuốn trôi, nhưng chỉ có một người may mắn thoát nạn.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Bình, sinh năm 1988, tạm trú tại tổ 1 thuộc khu Sở Lăng, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Điều khiển xe máy chở Nguyễn Duy Trí sinh năm 1992, quê quán Nghệ An.
Khi đi qua đoạn cống bị ngập có nước chảy xiết, cả hai người bị nước cuốn trôi.
Anh Trí may mắn thoát nạn, còn anh Nguyễn Văn Bình hiện đang mất tích.
Vào dạng sáng nay mưa đã giảm, lực lượng cứu nạn cứu hộ đang lội theo dọc suối về phía hạ lưu để tìm kiếm nạn nhân.
Được biết điểm xảy ra tai nạn cống nhỏ thường xuyên bị tắc, mỗi khi mưa lớn nước ngập sâu chảy xiết và hết sức nguy hiểm.
Gần bờ vào hồi 7 giờ sáng ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 115,4 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 510 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 110 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó đi vào khu vực đất liền các tỉnh Quảng Ninh đến Nam Định.
Đến 7 giờ ngày 14 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ngay trên đất liền khu vực Đông Bắc của Đông Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 50 km tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Đình Đô, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Giang, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối
và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất